Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay có hàng triệu lao động từ nông thôn ra thành phố tìm làm việc.
Tại các khu vực phi chính thức để giải quyết vấn đề thu nhập.
Là lao động phổ thông, cuộc sống bấp bênh, nhưng họ cũng là một trong những thành phần lao động.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế của đất nước.
Tuy nhiên, có tới 90% trong số đó không được tiếp cận với các dịch vụ an sinh xã hội.
Và các chính sách công tại nơi đến.
Thực tế này đang ảnh hưởng tiêu cực không chỉ tới chất lượng cuộc sống, quyền của người lao động di cư.
Mà còn tạo ra sức ép không nhỏ lên hệ thống an sinh và chính quyền các cấp.
Tôi tên là Đoàn Thị Hồng, ở Xuân Phong, Xuân Trường, Nam Định.
Từ ngày chồng tôi mất thì tôi không cấy ruộng, tôi đi lên đây làm.
Nhà đồng nát, chiều đến đi gõ mấy cái xe rác thôi, phải được hơn chục năm rồi.
Thu nhập thì có ngày được vài ba trăm, cũng có ngày được dăm bảy chục.
Nói chung là công việc này thì vất vả mà ô nhiễm.
Mình cũng phải chấp nhận mình không có học, không biết buôn bán, không biết làm gì.
Thì phải đi làm cái nghề này.
Không phải ăn nữa thì không phải làm nữa, còn giờ nếu còn ăn được, còn phải tiêu được, còn phải làm.
Nên bòn được đồng tiền để về trang trải như vừa.
Mong muốn ước mơ nhất là làm được ngôi nhà ba gian.
Đang bảo con trai bảo cố làm đi rồi.
Một vài năm.
Nữa mẹ con cố làm cái nhà là sắp đổ đây.
Rồi lấy vợ đi để cho mẹ, ví dụ như mẹ có chết thì mẹ yên lòng.
Mà năm kia cháu tai nạn hai lần.
Mất hàng trăm triệu.
Làm được đồng nào thì hết.
Giờ gần 50 tuổi rồi nhưng mà chưa có một đồng nào để ra làm vốn.
Những lời tâm sự của bà Hồng có lẽ cũng chính là nỗi lòng của những người lao động di cư.
Khi phải ly hương đến những thành phố lớn để mưu sinh.
Trình độ học vấn thấp, không có chuyên môn kỹ thuật.
Không có kinh nghiệm.
Hầu hết lao động di cư đành phải chấp nhận làm những công việc thu nhập thấp, không ổn định.
Họ sẵn sàng làm mọi công việc, từ chạy xe ôm, bán hàng rong cho đến bán sức lao động.
Miễn là không phạm pháp.
Ruộng đồng nó có ít.
Mỗi người một sào ruộng, đấy thì gọi là đi kiếm ăn nó thêm vào thì nó cũng vất vả để nuôi con ăn học.
Tiền ăn tiền trọ thì mỗi ngày tôi cũng phải chi ra.
60.000, còn cũng kiếm được ít thôi.
Ăn giỏi đẻ ra được 100%.
Ai đến đây thuê chát rồi bốc vác hay đập phá nhà hay là dỡ nhà.
Có yêu cầu chỉ là làm việc đấy mà.
Kể cả khi một người đến đây bắt xe ôm đi thì với tôi cũng chạy chở khách đi đàng hoàng thôi.
Nói chung là khó khăn mấy thì cũng phải làm chứ, kiếm đồng tiền.
Ngày ngày phải dãi nắng dầm mưa, làm việc từ sáng đến tối đêm.
Số tiền mà họ kiếm được cũng chẳng nhiều nhặn gì.
Nhưng lại luôn phải đối mặt với không ít rủi ro.
Tôi cũng đi lên trên này gọi là bán thì gọi là thi thoảng không may mà kiểu phải bán chịu đấy.
Thì là gặp kiểu như cũng có trường hợp người ta mua, người ta quỵt, người ta không trả tiền.
Quan trọng nhất là chúng ta phải tìm ra được cái khu vực nào là khu vực có thể tiêu thụ được cái loại lao động này.
Tức là nó cần cái loại lao động này.
Và thứ hai nữa là cái nghề gì mà có thể những cái loại lao động này có thể thích ứng được.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta lại phải.
Xem lại cái đào tạo chúng ta có cần phải hỗ trợ không và hỗ trợ ở mức độ như thế nào.
Cái thứ tư nữa đó là chúng ta cũng phải suy nghĩ đến cái hướng là những cái chính sách an sinh xã hội, đặc biệt là bảo hiểm xã hội.
Đảm bảo sinh kế bền vững cho nhóm lao động di cư không chỉ giúp họ ổn định cuộc sống.
Mà còn góp phần giảm gánh nặng cho chính quyền địa phương nơi họ làm việc cũng như hệ thống an sinh xã hội của nhà nước.
Thực tế thì lao động di cư, lao động phổ thông thường làm các công việc giản đơn trong khu vực kinh tế phi chính thức.
Không có hợp đồng lao động không tham gia bảo hiểm y tế.
Thậm chí là sau 8 năm triển khai loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện đến nay.
Cả nước mới chỉ có 200.000 lao động trong số 37 triệu lao động tự do tham gia.
Điều này bắt nguồn từ nguyên nhân nào? Hãy cùng chúng tôi đi tìm câu trả lời.
Rời quê ra thành phố mưu sinh, công việc chính của chị Linh là giúp việc gia đình bán thời gian.
Thu nhập cũng được 6 triệu một tháng.
Nhưng trừ mọi chi phí xăng xe, nhà trọ, ăn uống cũng chẳng còn lại là bao.
Thế nhưng một năm trước khi bị bệnh u gan.
Chị đã phải mất một khoản tiền khá lớn để điều trị vì không có thẻ bảo hiểm y tế.
Nói chung là năm ngoái thì phải hết mười mấy triệu vì năm ngoái tôi bị u gan.
Nói chung chữa linh tinh hết nhiều tiền lắm.
Cũng chưa có điều kiện này, nếu mà mua thì phải mua cả hai vợ chồng không.
Đây chưa có điều kiện đâm ra chưa mua.
Thu nhập bấp bênh, phải chắt bóp chi tiêu để gửi về quê cho con cái ăn học.
Nên nhiều người lao động không dám nghĩ đến việc mua bảo hiểm cho mình.
Tuy nhiên, không ít người đã được hỗ trợ thẻ bảo hiểm y tế thì lại không muốn sử dụng để khám chữa bệnh ở nơi họ di cư đến vì nhiều lý do.
Nhiều lần đi khám bệnh ở đây nhưng mà tỉnh nào thì thuộc về tỉnh ấy mới khám được, chứ còn ngoài đây không có chế độ.
Hoặc là mình bệnh nặng thì phải xin giấy của bệnh viện tỉnh chuyển tuyến.
Đang mưu sinh sống đất Hà Nội, không may ốm đau đem cái bảo hiểm ra được 30% hay 40% mà bây giờ như thế thì làm cho người dân nó quá là thua thiệt.
Đó cũng chính là một trong những lý do khiến người lao động tự do không mặn mà tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện.
Còn đối với chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện thì chưa được nhiều lao động biết đến cũng như tham gia vì mức đóng cho loại hình bảo hiểm này hiện vẫn còn ở mức khá cao so với thu nhập của họ.
Bên cạnh đó, tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ được hưởng chế độ hưu trí và tử tuất mà không được hưởng các chế độ ngắn hạn khác như thai sản hay ốm đau.
Cũng có người cho biết muốn tham gia xong lại không biết đến đâu đăng ký, các thủ tục được thực hiện như thế nào, mức đóng tiền ra sao.
Họ hầu như không biết những cái thông tin, rồi những cái vấn đề mà nếu mà họ có biết đi chăng nữa thì những cái thủ tục để họ có thể tiếp cận, để họ có thể tham gia được bảo hiểm y tế tự nguyện hay bảo hiểm xã hội tự nguyện còn rất là xa vời, không công bằng.
Giữa bảo hiểm xã hội bắt buộc và bảo hiểm xã hội tự nguyện gây ra một cái sự cân nhắc đắn đo nhất định.
Chúng tôi là người lao động thì mong muốn làm sao bỏ cái chế độ là đóng 20 năm đi, chỉ đóng rút xuống khoảng tầm 12, 13 năm chẳng hạn vậy.
Dù đã có nhiều quy định cởi mở, tạo cơ hội cho người lao động được tiếp cận với chính sách bảo hiểm y tế tự nguyện và bảo hiểm xã hội tự nguyện, nhưng chưa thực sự hấp dẫn và tạo động lực để họ tham gia.
Phải có truyền thông để cho người dân hiểu được bản thân những cái rủi ro do mất thu nhập hoặc rủi ro mà dẫn đến ảnh hưởng cái chuyện mất thu nhập tạm thời là người dân phải biết cách phòng trừ trên cơ sở những chính sách nhà nước đã ban hành.
Thì để làm được điều đó.
Thì bản thân những chính sách đó phải làm sao cho người dân người ta dễ tham gia và nó phải phù hợp với nhu cầu, đặc biệt những nhu cầu thiết yếu.
Theo kết quả nghiên cứu của Viện Khoa học Lao động và Xã hội đối với chính sách bảo hiểm xã hội bắt buộc, chỉ khoảng 37% mới nghe tên chính sách, 45% đã biết sơ qua về các chế độ.
Đối với bảo hiểm y tế, 60% biết sơ qua về chế độ.
Gần 20% biết.
Rõ về thủ tục, đối tượng, mức đóng hưởng.
Đối với chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện, có 70,6% lao động phi chính thức mới chỉ nghe tên chính sách.
Trong đó có khoảng 8% lao động phi chính thức biết về bảo hiểm xã hội tự nguyện thông qua cơ quan bảo hiểm xã hội.
Từ năm 2014, chính sách bảo hiểm xã hội đã mở rộng đến tất cả mọi người lao động từ đủ 15 tuổi trở lên không thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm y tế bắt buộc.
Tuy nhiên, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện vẫn rất khiêm tốn, chỉ với 231.000 người.
Trên thực tế, thu nhập của người lao động tự do đôi khi thấp hơn nhiều so với mức lương tối thiểu do chính phủ quy định.
Chính vì thế, bảo hiểm xã hội tự nguyện có thu hút được người lao động hay không thì còn phụ thuộc vào các chế độ của loại hình bảo hiểm này có phù hợp với đa số người lao động không, có đáp ứng được lợi ích của họ hay không.
Bên cạnh đó, thông tin và các thủ tục về bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế thì chưa đến được một cách đầy đủ, chính xác tới người lao động di cư.
Người lao động di cư không tham gia vào các hoạt động cộng đồng tại nơi tạm trú và thường cảm giác là mình đứng bên lề cuộc sống địa phương nơi đây.
Và điều này là một trong những rào cản lớn đối với người lao động di cư trong tiếp cận an sinh xã hội.
Những hình ảnh vừa rồi đã thay cho lời kết của chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.